Chuyện với mẹ vợ. Đón con gái từ tay mẹ vợ, Viên bồng bé đi xuống bến đò Tam Hải rồi ra cầu ông Hiển ném bé xuống sông. Ném xong, Viên đi về nhà nói lời từ biệt mẹ mình và bị công an xã khống chế ngay sau đó. Trước đó vào khoảng 20 giờ ngày 16 tháng 2, camera ghi lại toàn bộ cảnh Viên mang con gái là cháu V ra bờ sông và ném xuống.
Sau đó hàng trăm người dân, chính quyền địa phương đã tổ chức tìm kiếm cháu bé xuyên đêm.
Đến khoảng 0 giờ 15 phút ngày 17 tháng 2, thi thể cháu V được tìm thấy và bàn giao cho gia đình.
Thưa quý vị, càng theo dõi vụ án, người ta càng phẫn nộ trước hành vi đoạt mạng chính con đẻ của mình mà đối tượng tại Quảng Nam vừa gây ra.
Nếu vào ngày định mệnh ấy, đối tượng không có hơi men trong người, nếu đối tượng bình tĩnh lại.
Để có thể suy nghĩ tỉnh táo hơn thì đã không xảy ra cái kết thương tâm cho đứa con ruột vô tội còn đang tuổi ăn tuổi học.
Những thông tin mới nhất về vụ án này sẽ được tiếp tục cập nhật.
Xin chào và hẹn gặp lại trong những tin tức tiếp theo.